Tại Hà Nội, Bộ Nội vụ chủ trì phối hợp với các bộ ngành trung ương tổ chức hội nghị thẩm định đề án và nghị quyết của Quốc hội về tổ chức chính quyền đô thị tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đa số các thành viên hội đồng thẩm định đề án tổ chức chính quyền đô thị tại Thành phố Hồ Chí Minh đều nhất trí với nội dung đề án.
Hội đồng thẩm định liên bộ đã thảo luận về căn cứ pháp lý và cơ sở thực tiễn, quá trình xây dựng đề án, lấy ý kiến các cơ quan liên quan, cử tri về đề án.
Đặc biệt, việc cấp quận và phường tại thành phố Hồ Chí Minh không tổ chức Hội đồng nhân dân thì chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh như thế nào?
Thảo luận về nhiệm vụ, quyền hạn của Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận, phường khi không có Hội đồng nhân dân, đề án và dự thảo nghị quyết của Quốc hội được xây dựng trên cơ sở pháp lý là luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Bên cạnh đó, Thành phố Hồ Chí Minh đã có cơ sở thực tiễn 7 năm thí điểm không tổ chức Hội đồng nhân dân quận, huyện, phường và đã đạt được kết quả tốt.
Trong quá trình xây dựng đề án, Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với các cơ quan, các cấp để đánh giá so sánh với kết quả không tổ chức Hội đồng nhân dân quận phường giai đoạn trước để đề xuất trong đề án hiện nay.
trong quá trình xây dựng đề án tp hcm đã có cơ sở thực tiễn bảy năm thí điểm không tổ chức hội đồng nhân dân quận huyện phường và đã đạt được kết quả tốt